Cách đây 2 năm, Ủy ban châu Âu EC đã phạt thẻ vàng đối với hoạt động đánh bắt hải sản của Việt Nam.
Do chưa tuân thủ các quy định về khai thác nguồn lợi từ biển.
Điều này tác động không nhỏ đến thị trường xuất khẩu thủy hải sản của nước ta.
Đứng trước vấn đề này, Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã có những nỗ lực trong công tác tuyên truyền.
Nhằm hỗ trợ ngư dân chấp hành nghiêm các quy định về khai thác thủy sản, góp phần xóa bỏ thẻ vàng châu Âu.
Giờ đây, trước mỗi chuyến vươn khơi, những ngư dân như ông Liêm đều phải tiến hành đăng ký khá nhiều thủ tục.
Với lực lượng kiểm soát biên phòng cửa biển.
Khi các loại giấy tờ được kiểm tra kỹ càng, đủ tiêu chuẩn, ông sẽ được cấp giấy chứng nhận ra khơi. Là đánh trong vùng biển Việt Nam thôi, là không bao giờ vi phạm được. Nói chung là đánh từ Quảng Nam, Quảng Trị, đó là vùng dưới, còn lên là Bạch Long Vĩ.
Thường xuyên là phối hợp với các lực lượng của như kiểm ngư phía bên cảng và các lực lượng tại đứng chân tại chỗ thì là thường xuyên là kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện vào khu vực. Từ đầu năm đến nay, lực lượng chức năng đã tổ chức 4 lớp tuyên truyền phổ biến luật thủy sản năm 2000.
Cho 600 người tham gia, phát 3.600 tờ rơi tuyên truyền, đồng thời triển khai cho tất cả các chủ tàu.
Ký cam kết thực hiện nghiêm túc các quy định của Luật Thủy sản năm 2000.
Bên cạnh đó, tổ chức lắp đặt các thiết bị giám sát hành trình cho 234 tàu có chiều dài từ 24 mét trở lên.
Đặc biệt, 100% chủ tàu và thuyền trưởng khai thác xa bờ ký cam kết không vi phạm vùng biển nước ngoài.
Qua cái thông tin của nhà nước bây giờ được nghe đến thì có thể chúng tôi là những ngư dân thì thấy cái vùng biển của Việt Nam thì nó hơi hẹp.
Nên là như ý kiến của tôi lúc này thì trông sao nói chung thì nhà nước, giữa hai nhà nước cho nó mở.
Ngư trường đánh bắt cho của hai bên.
Còn bây giờ mà học được, thấy qua những cái nghị định mà qua được giấy tờ nắm bắt được rồi thì.
Bố con chúng tôi nói chung anh em trong tàu thì có thể là cũng không châm xăng để mà đánh đâu.
Cùng với các địa phương, các ngành chức năng, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đã và đang nỗ lực vào việc gỡ thẻ vàng của Ủy ban châu Âu.
Đối với thủy sản Việt Nam, góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên khu vực biên giới biển.